Chỉ trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 10, đã có hơn 1.000 người dân Cà Mau đi xe máy về địa phương.
Dòng người như vỡ òa hạnh phúc khi đặt chân lên quê hương sau nhiều giờ dầm mưa dãi nắng trên đường.
Hàng chục ngàn người dân miền Tây rời thành phố Hồ Chí Minh và miền Đông Nam Bộ để về quê.
Sau nhiều tháng thất nghiệp do Covid-19.
Riêng tại tỉnh Cà Mau, theo thống kê chỉ trong 2 ngày qua đã có hơn 6.000 người trở về quê hương.
Trong số đó nhiều người trở về từ các địa phương là vùng dịch.
Kết quả xét nghiệm ngày đầu tiên cho hơn 1.000 người đã có 25 người dương tính với SARS cov hai.
Nhiều người cho biết sau hàng trăm km chạy xe máy được về đến Cà Mau thì mừng lắm rồi.
Và họ sẽ tuân thủ cách ly đúng quy định.
Trong những ngày vừa qua, mỗi ngày có đến hàng chục nghìn người dân các tỉnh miền Tây.
Đi xe máy trở về quê nhà sau gần 4 tháng mắc kẹt tại Sài Gòn.
Dẫu biết việc trở về quê nhà tự phát cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ nguy hiểm đến cộng đồng.
Nhưng với những người lao động nghèo trong biển người trở về quê nhà.
Sau đại dịch chưa từng có trong lịch sử thì đây là tình thế tiến thoái lưỡng nan.